Để phòng chống bão số 7, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình đã có công điện khẩn gửi các huyện, thành phố và các ban ngành đoàn thể cùng nhân dân ứng phó kịp thời với bão số 7 có thể gây ra.
Đặc biệt là kêu gọi tàu thuyền ở ngoài khơi quay về hoặc tìm nơi an toàn tránh bão, đồng thời vận động hàng trăm hộ nông dân nuôi trồng thủy sản ở khu vực ngoài đê Bình Minh 3 trở về tuyến sau tránh bão.
Từ ngày 18 tháng 10, khu vực biển Kim Sơn đã có gió mạnh, mây dày đặc và lác đác có mưa. Tại sông Đáy đổ về biển Kim Sơn, nước đỏ ngầu phù sa cuồn cuộn chảy.
Trạm bơm Phát Diệm đã bố trí 5 máy bơm công suất 4.000 mét khối một máy một giờ, làm nhiệm vụ tiêu úng cho hàng trăm hecta lúa vùng trong đê Bình Minh 3 khi mưa lớn xảy ra.